Tại Đà Nẵng, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội thảo quốc gia xây dựng kế hoạch hành động ngành thủy sản giảm thiểu rác thải nhựa ra đại dương.
Hoạt động nhằm chia sẻ thông tin và xây dựng kế hoạch hành động giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa trong ngành thủy sản.
Theo báo cáo tại hội thảo, Việt Nam nằm trong nhóm các nước xả rác thải nhựa ra biển nhiều nhất trên thế giới.
Lượng chất thải nhựa và túi ni lông chiếm khoảng 8 đến 12% trong chất thải rắn, lắng đọng và quấn bám vào các rạn san hô ở các khu bảo tồn biển.
Ước tính mỗi năm có hơn 1,8 triệu tấn rác thải nhựa được thải ra tại Việt Nam, nhưng chỉ 27% trong số đó được tái chế.
Việt Nam cũng đang đối mặt với nguy cơ trở thành bãi tập kết rác toàn cầu với lượng rác thải nhựa tăng đến 200% trong năm qua.
Mặc dù các cấp ngành địa phương đã đưa ra nhiều văn bản pháp lý và xử lý rác thải nhựa trên biển vào kế hoạch phát triển kinh tế xã hội tại địa phương, nhưng thách thức từ ô nhiễm rác thải nhựa vẫn rất lớn.
Hội thảo đã tập trung xây dựng kế hoạch hành động ngành thủy sản giảm thiểu rác thải nhựa ra đại dương, đồng thời dành những hành động ưu tiên giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa trong ngành thủy sản trong thời gian tới.